Nông dân thành phố Cần Thơ hiện đã thu hoạch được gần 49.000 hecta lúa vụ đông xuân, năng suất ước đạt bình quân 6,1 tấn một hecta, giảm khoảng 1 tấn so với cùng kỳ.
Mặc dù giá lúa tươi năm nay tăng cao so với mọi năm, nhưng lợi nhuận của nông dân lại bị giảm do lúa giảm năng suất.
Đang chờ máy gặt đập đến thu hoạch 7 công lúa trồng giống 504 của mình, ông Trần Văn Bé Ba ở phường Long Hưng, quận Ô Môn cho biết.
Năm nay do thời tiết thất thường, sau Tết vẫn còn mưa to nên lúa của ông bị giảm năng suất, sản lượng không đạt như các vụ trước.

Như các năm. Bước vào thu hoạch vụ đông xuân, giá lúa tươi những ngày qua ở thành phố Cần Thơ đang ở mức cao.
Là các giống lúa chất lượng cao như jasmine và các giống lúa om. Nhờ đó mỗi hectare trồng lúa chất lượng cao, nông dân có lãi khoảng 30 triệu đồng.
Tuy nhiên, với những nông dân trồng giống lúa IR50404 ở quận Ô Môn như ông Bé Ba thì không những năng suất giảm mà lãi cũng ít hơn mọi năm. Công lời chừng khoảng 1,5 triệu chứ không có lên nữa, giờ chi phí hết trơn á, 1,5 triệu, 1,3 triệu à. Còn như năm ngoái.
Có thể mình lời được 2 triệu. Theo ngành nông nghiệp thành phố Cần Thơ, hiện các giống lúa cao sản OM có giá từ 4.700 đến 5.200 đồng một kg.
Tăng 200 đồng một kg, lúa jasmine từ 5.200 đến 5.600 đồng một kg, riêng lúa IR 50404 có giá từ 4.400 đến 4.700 đồng một kg, cao hơn năm trước từ 200 đến 500 đồng một kg.
Tuy nhiên, theo nhiều nông dân trồng lúa IR 50404, do đã thỏa thuận giá bán với thương lái ngay từ đầu vụ chỉ 4.300, 4.400 một ký nên dù giá có tăng nhưng họ vẫn không được hưởng lợi mà còn bị thiệt hại do chi phí tăng mà năng suất lại giảm.
tuy nhiên các dòng lúa chất lượng cao như ông bé ba thì không những năng suất giảm mà còn bị thiệt hại do chi phí tăng mà năng suất lại giảm